Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 18 h ngày mười tháng 6 đến 6 h ngày 11 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 56 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 332 ca mắc đã có, số ca điều trị khỏi là 320 ca, số ca còn đang điều trị là 12 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.226 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 159 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.722 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 345 người.